Mở đầu là thông tin liên quan đến vụ tai nạn giao thông liên hoàn khiến 5 người tử vong, 10 người bị thương xảy ra trên quốc lộ 1A, đoạn qua huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Ngày hôm nay, Công an tỉnh Lạng Sơn cho biết đã khởi tố vụ án, tạm giữ hình sự tài xế Quách Đình Trọng, trú tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh để điều tra về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Như tin đã đưa, vào khoảng 2 giờ ngày 31 tháng 10, xe khách hợp đồng 16 chỗ do tài xế Trọng điều khiển lưu thông trên quốc lộ 1A đã bất ngờ va chạm với xe ô tô đầu kéo kéo theo rơ móc đỗ cùng chiều phía trước.
Sau đó xe khách tiếp tục va chạm với xe ô tô đầu kéo khác chạy chiều ngược lại. Hậu quả vụ tai nạn khiến 5 người tử vong và 10 người bị thương.
Kết quả kiểm tra nhanh từ Cục Cảnh sát Giao thông, cả ba tài xế đều không có nồng độ cồn, không sử dụng chất ma túy.
Ngày hôm nay kết thúc phiên xét xử sơ thẩm, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt Phan Văn Thắng trú tại tỉnh Kiên Giang 8 năm tù về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là ông Lê Văn Vẹn, là ngư phủ đi cùng tàu với bị cáo.
Theo cáo trạng, Thắng và Vẹn được thuê làm việc trên một tàu đánh bắt thủy hải sản.
Sáng ngày 5 tháng 1 năm 2023, khi tàu đang neo đậu tại cảng Đá Trồng, xã Bãi Thơm, thành phố Phú Quốc, Thắng và Vẹn cùng một số ngư phủ tổ chức ăn nhậu.
Sau đó Thắng trở về tàu cá nghỉ ngơi.
Đến khoảng 16 giờ chiều cùng ngày, Vẹn gọi Thắng dậy để nhậu tiếp.
Thắng không đồng ý.
Sau đó giữa hai người xảy ra cãi vã.
Trong lúc tức giận, Thắng đã đạp vào bụng Vẹn khiến nạn nhân đập đầu vào thành tàu rồi rơi xuống biển.
Vẹn được các ngư phủ khác vớt lên nhưng đã tử vong.
Điều khiển xe ô tô lưu thông trên đường nhưng không chấp hành tín hiệu của lực lượng cảnh sát giao thông, thậm chí còn có hành vi tăng ga bỏ chạy.
Phạm Quang Ngôi, trú tại huyện Phú Lương, vừa bị công an huyện Phú Lương, tỉnh Thái Nguyên khởi tố và bắt tạm giam 2 tháng về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào tối ngày 30 tháng 10, Ngôi điều khiển xe ô tô tải lưu thông đến thị trấn Giang Tiên, huyện Phú Lương.
Thì bị tổ công tác của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thái Nguyên yêu cầu dừng phương tiện để kiểm tra chuyên đề về nồng độ cồn.
Tuy nhiên, khi lực lượng làm nhiệm vụ yêu cầu hạ kính xe thì đối tượng bất ngờ tăng ga bỏ chạy.
Ngay lập tức tổ công tác đã huy động lực lượng phương tiện nghiệp vụ để truy đuổi.
Qua kiểm tra nồng độ cồn, lực lượng cảnh sát giao thông xác định Phạm Quang Ngôi vi phạm ở mức 0,311 mg trên một lít khí thở.
Dùng dao kề cổ nạn nhân cướp tài sản, Lê Hồng Hải, trú tại huyện Sơn Hà, tỉnh Quảng Ngãi đã bị công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng bắt giữ.
Vào tối ngày 30 tháng 10, một nữ công nhân chú tỉnh Quảng Nam trình báo về việc bị một thanh niên kề dao vào cổ khống chế.
Và lấy đi một điện thoại di động.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Liên Triều đã khẩn trương phối hợp với các đơn vị chức năng tổ chức truy xét và nhanh chóng phát hiện hành tung của Hải.
Đến tối 31 tháng 10, Hải đã bị bắt giữ tại một phòng trọ cùng với tăng vật là chiếc điện thoại vừa cướp được.
Liên quan đến vụ dàn cảnh tai nạn giao thông cướp tiền ảo Bitcoin trên cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây.
Vào sáng nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại tp Hồ Chí Minh đã tuyên án phúc thẩm đối với các bị cáo.
Trong đó thì Hồ Ngọc Tài, Trần Ngọc Hoàng và Nguyễn Quốc Dũng bị tuyên y án sơ thẩm.
Riêng Nguyễn Anh Tuấn được giảm 1 năm 6 tháng tù so với án sơ thẩm.
Về ý kiến tranh tụng cho rằng Bitcoin không phải là tài sản, hội đồng xét xử phúc thẩm xét thấy.
Như cấp sơ thẩm đã nhận định, pháp luật Việt Nam không chấp nhận tiền ảo nói chung hay Bitcoin là tiền tệ.
Nhưng thực tế các bị cáo đã quy đổi số bitcoin cướp được thành 18 tỷ đồng và chia nhau.
Đối với bị cáo Tuấn, xét thấy bị cáo phạm tội.
Với vai trò giúp sức Tài, với vai trò thụ động không đáng kể.
Việc cấp sơ thẩm xét xử 12 năm tù có phần nghiêm khắc.
Nên hội đồng xét xử giảm một phần hình phạt từ 12 năm xuống còn 10 năm 6 tháng tù.
Trước đó, tại phiên tòa sơ thẩm, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Hồ Ngọc Tài và Trần Ngọc Hoàng.
Cùng mức án trung thân, Nguyễn Quốc Dũng 17 năm tù về tội cướp tài sản.
Tin an ninh trật tự liên quan đến vụ dàn cảnh tai nạn giao thông cướp tiền ảo Bitcoin.
Trên cao tốc Tp Hcm Long Thành Dầu Giây.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại tp Hồ Chí Minh đã tuyên án phúc thẩm đối với các bị cáo.
Trong đó Hồ Ngọc Tài, Trần Ngọc Hoàng và Nguyễn Quốc Dũng bị tuyên y án sơ thẩm.
Riêng Nguyễn Anh Tuấn được giảm 1 năm 6 tháng tù so với án sơ thẩm.
Về ý kiến tranh tụng cho rằng Bitcoin không phải là tài sản.
Hội đồng xét xử phúc thẩm xét thấy như cấp sơ thẩm nhận định.
Pháp luật Việt Nam không chấp nhận tiền ảo nói chung và Bitcoin là tiền tệ.
Nhưng thực tế các bị cáo đã quy đổi số bitcoin cướp được thành 18 tỷ đồng và chia nhau.
Đối với bị cáo Tuấn, xét thấy bị cáo phạm tội với vai trò giúp sức Tài, với vai trò thụ động không đáng kể.
Việc cấp sơ thẩm xử phạt 12 năm tù có phần nghiêm khắc nên hội đồng xét xử giảm một phần hình phạt.
Từ 12 năm xuống còn 10 năm 6 tháng tù.
Trước đó, tại phiên sơ thẩm, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Hồ Ngọc Tài và Trần Ngọc Hoàng.
Cùng mức án trung thân, Nguyễn Quốc Dũng 17 năm tù về tội cướp tài sản.
Sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông là một trong những nguyên nhân chính gây tai nạn giao thông.
Chính vì vậy mà nhằm lập lại trật tự an toàn giao thông, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Cao Bằng.
Đã mở nhiều cao điểm xử lý vi phạm nồng độ cồn với người điều khiển phương tiện cơ giới đường bộ.
Đặc biệt là trong những tháng cuối năm 2023.
Giờ tại chốt kiểm tra kiểm soát nồng độ cồn đoạn đường ven trung tâm thành phố Cao Bằng.
Hàng trăm tài xế đi yêu cầu kiểm tra nồng độ cồn.
Thế nhưng cũng chỉ có vài trường hợp vi phạm.
Theo đó, cùng với việc phối hợp tuyên truyền, công an tỉnh đã tăng cường lực lượng, phương tiện.
Để kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm hành vi vi phạm quy định về nồng độ cồn.
Nhất là vào thời điểm nghỉ cuối tuần, nghỉ lễ, sau bữa trưa, bữa tối.
Nói chung là cũng uống vui vẻ mấy chén thôi, nói chung là hơi mệt. Từ lần sau không uống nữa. Tham gia giao thông là không uống rượu nữa. Quán triệt chỉ đạo là thực hiện xử lý nghiêm, không có vùng cấm, không ngoại lệ. Thời gian qua thì cũng do thực hiện tốt cái công tác tuyên truyền giáo dục đến ý thức của người tham gia giao thông.
Cũng như là cũng đã kiên quyết xử lý vi phạm.
Do đó thì tình hình vi phạm về nồng độ cồn trong ngày làm việc hôm nay thì cơ bản là ít trường hợp vi phạm. Trong.
Tháng 9 năm 2023, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Cao Bằng đã ra quân kiểm tra 712 lượt.
Lập biên bản 240 trường hợp, tước 57 giấy phép lái xe, tạm giữ 99 phương tiện giao thông.
Đặc biệt trong đó có 55 trường hợp liên quan đến vi phạm.
Nồng độ cồn.
Nhờ triển khai quyết liệt, đồng bộ nhiều giải pháp đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Tập trung xử lý các hành vi vi phạm, nguyên nhân chủ yếu gây tai nạn giao thông.
Tình hình trật tự an toàn giao thông có nhiều chuyển biến tích cực.
Trước hết thì chúng tôi cũng tiến hành công tác điều tra cơ bản, nắm tình hình.
Các tuyến địa bàn phức tạp về trật tự an toàn giao thông.
Cũng như các tuyến địa bàn tập trung nhiều nhà hàng, quán ăn để tiến hành tuần tra kiểm soát trên tuyến đó.
Đồng thời chúng tôi cũng có phương án để bố trí.
Huy động lực lượng để mà tuần tra kiểm soát cũng như là xử lý.
Liên quan đến hành vi người điều khiển trên đường mà trong cơ thể có nồng độ cồn.
Để giảm thiểu tai nạn giao thông, đặc biệt trong những tháng cuối năm.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Cao Bằng sẽ tăng cường công tác tuần tra, kiểm tra.
Xử lý các trường hợp vi phạm quy định về nồng độ cồn.
Cùng với đó, mỗi người dân khi tham gia giao thông cần nâng cao ý thức.
Đã uống rượu bia thì không lái xe.
Góp phần kiềm chế tai nạn giao thông, đảm bảo an toàn cho chính bản thân và mọi người xung quanh.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua, phát huy truyền thống vì nhân dân phục vụ.
Bên cạnh việc thực hiện tốt nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự.
Công an các đơn vị địa phương đã có nhiều hành động cụ thể cứu giúp, hỗ trợ, giúp đỡ người dân khi gặp nạn.
Lan tỏa những hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an vì dân.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã có thư khen công an các đơn vị địa phương.
Thiên tai, mưa lũ, hỏa hoạn, những nơi gian khó, những phút hiểm nguy.
Dẫu là ngày hay đêm, là mưa hay nắng, dẫu là xa hay gần, là sông sâu, núi cao hay biển rộng.
Màu áo của người chiến sĩ công an vẫn luôn hiện diện như điểm tựa bình yên.

Vừa trải qua những ngày lịch sử, mưa trắng trời, nước ngập, nhà cửa tan hoang, thiệt hại về người và của.
Đau xót của người dân cũng là xót xa của người chiến sĩ.
Phân luồng giao thông, chốt chặn những vị trí sung yếu, giúp dân sơ tán, ứng trực giữa màn mưa, rồi lại cùng bà con dọn dẹp trở về.
Đồng hành, san sẻ để bà con vơi đi nhọc nhằn. Không chỉ mang.